130 ca, Cà Mau 126 ca, Tuyên Quang 126 ca, Sơn La 123 ca, Điện Biên 108 ca, Bến Tre 108 ca, Lạng Sơn 106 ca, Vĩnh Long 105 ca, Hà Tĩnh 104 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 104 ca, Hà Giang 103 ca, Ninh Bình 102 ca, Quảng Bình 100 ca, Yên Bái 98 ca, Khánh Hòa 94 ca, Kiên Giang 88 ca, Gia Lai 79 ca.
Tum 74 ca, Đắk Nông 70 ca, Quảng Ngãi 62 ca, Cao Bằng 61 ca, Trà Vinh 59 ca, Bình Thuận 56 ca, Đồng Tháp 54 ca, Long An 44 ca, An Giang 37 ca, Bạc Liêu 35 ca, Lai Châu 32 ca, Hậu Giang 31 ca, Ninh Thuận 30 ca, Cần Thơ 29 ca, Đồng Nai 27 ca, Bình Dương 24 ca, Sóc Trăng 18 ca, Tiền Giang 6.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Quảng Ngãi giảm 279 ca, Quảng Ninh giảm 133 ca và Hà Nội giảm 79 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Đắk Lắk tăng 270 ca, Thái Nguyên tăng 171 ca, Thanh Hóa tăng 150 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.213 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 166 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, tại thành phố Hồ Chí Minh 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Kiên Giang 4 ca, Quảng Ninh, Thanh Hóa mỗi nơi 2 ca, Hải Dương, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng mỗi nơi 1 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 233 287 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 22.628 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước 2 226 300.
Ca, trong đó có 1.959.780 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 513.578 ca, Bình Dương 292.823 ca, Hà Nội 125.866 ca, Đồng Nai 99.859 ca.
Tây Ninh 87.962 ca. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, trang cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày mười hai ba trăm năm mươi ba.
Tổng số ca được điều trị khỏi một chín trăm sáu mươi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba tám trăm sáu mươi ca.
Thở oxy qua mặt nạ 2.650 ca, thở oxy dòng cao HFNC 551 ca, thở máy không xâm lấn 144 ca, thở máy xâm lấn 505 ca, ECMO 19 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 28 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 29 tháng 1, ghi nhận 115 ca tử vong.
Tại tp hcm 5 ca, trong đó có 3 ca từ các tỉnh chuyển đến như Tây Ninh.
Một ca, Trà Vinh 1 ca và Đồng Tháp 1 ca.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 27 ca, Kiên Giang 11 ca trong 2 ngày, Cần Thơ 8 ca, Tiền Giang 7 ca, Đồng Tháp 6 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 5 ca.
Hải Phòng, An Giang, Sóc Trăng, Bắc Ninh 4 ca, Khánh Hòa, Đà Nẵng 3 ca, Nam Định, Bình Thuận, Long An, Bến Tre, Trà Vinh, Lào Cai 2 ca.
Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông, Hải Dương, Hà Giang, Yên Bái, Lâm Đồng, Bình Phước, Vĩnh Long, Hậu Giang, Bạc Liêu và Cà Mau mỗi nơi một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 136 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 37.547 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong của Việt Nam xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư của ASEAN.
Về tình hình xét nghiệm.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm.
Được 32.160.720 mẫu, tương đương 77.143.753 lượt người, tăng 55.881 mẫu so với ngày trước đó.
Về tình hình tiêm chủng.
Trong ngày 28 tháng 1, có 506.532 liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 180 876 701 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 79 041 734 liều, tiêm mũi 2 là 74.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc và tiêm mũi 3 liều cơ bản là 27 735 190.
Những hoạt động của ngành y tế trong ngày.
ngày hai mươi tám tháng một năm hai nghìn hai mươi hai bộ y tế ban hành công văn số năm trăm linh tám
Bộ Y tế ban hành công văn số 508 gửi.
Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur.
Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Ngày 28 tháng 1 năm 2022, Bộ Y tế có công văn số 510 gửi Ủy ban Nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương về việc đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Khi tổ chức dạy và học trực tiếp.
cũng trong ngày hai mươi tám tháng một năm hai nghìn hai mươi hai bộ y tế ban hành công văn số năm trăm linh tám
Bộ Y tế ban hành quyết định số 250 về việc hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, quyết định 218 BITQD được ban hành ngày 27 tháng 1 của Bộ Y tế.
Về hướng dẫn sửa đổi đánh giá cấp độ dịch COVID-19 được coi như một bước tiến mới của Việt Nam.
Trong việc thực hiện chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Và để nối tiếp chiến lược đó, mới đây, Bộ Y tế vừa có quyết định về việc ban hành.
Hướng dẫn chẩn đoán và điều trị covid mười chín.
Đây là phiên bản lần thứ 8 được Bộ Y tế cập nhật bổ sung.
Theo hướng dẫn mới nhất này, có 5 mức độ phân loại bệnh COVID-19 bao gồm.
Không có triệu chứng lâm sàng, mức độ nhẹ, mức độ trung bình, mức độ nặng và mức độ nguy kịch.
Người nhiễm không triệu chứng. F được xếp vào nhóm này nếu không có triệu chứng lâm sàng.
Ngoài nhịp thở dưới 20 lần một phút, SpO2 lớn hơn 96% khi thở khí trời.
Mức độ nhẹ, F có các triệu chứng lâm sàng.
Không đặc hiệu như là sốt, ho khang, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ.
Mất vị giác, khứu giác, tiêu chảy.
Nhịp thở dưới 20 lần một phút, SpO2 trên 96% khi thở khí trời.
Bên cạnh đó, người bệnh tỉnh táo, tự phục vụ được, X quang phổi bình thường hoặc có nhưng tổn thương ít.
Mức độ trung bình, đánh giá toàn trạng người bệnh có các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu.
Nhưng mức độ nhẹ, về hô hấp, bệnh nhân có dấu hiệu viêm phổi.
Khó thở, thở nhanh từ 20 đến 25 lần một phút. Phổi có dấu hiệu rang nổ và không có dấu hiệu suy hô hấp nặng.
SPO2 từ 94 đến 96% khi thở khí phòng.
F có thể khó thở khi gắng sức, đi lại trong nhà, lên cầu thang.
Mạch của người bệnh có thể nhanh hoặc chậm, da khô, nhịp tim nhanh, huyết áp bình thường, ý thức tỉnh táo.
Ngoài ra, chụp X quang ngực và các lớp vi tính ngực phát hiện có tổn thương, tổn thương dưới 50%.
Siêu âm thấy hình ảnh sóng B, khí máu động mạch, PaO2, FiO2 hơn 300.
Mức độ nặng.
F được phân loại thuộc nhóm nặng nếu hô hấp có dấu hiệu viêm phổi kèm theo bất kỳ một trong các dấu hiệu sau.
Nhịp thở hơn 25 lần một phút, khó thở nặng, co kéo cơ hô hấp phụ.
SPO2 dưới 94% khi thở khí phòng.
Về tuần hoàn nhịp tim, người bệnh có thể nhanh hoặc chậm, HA bình thường hay tăng.
về thần kinh người bệnh có thể bị bệnh
Người bệnh có thể bị bứt rứt hoặc đừ, mệt, chụp X quang ngực và các lớp vi tính ngực có tổn thương, tổn thương trên 50%.
Siêu âm thấy hình ảnh sóng B nhiều, khí máu động mạch, PaO2, FiO2 khoảng 200.
Mức độ nguy kịch.
F thuộc nhóm nguy kịch có biểu hiện thở nhanh trên 30 lần một phút hoặc dưới 10 lần một phút.
Có dấu hiệu suy hô hấp nặng, thở gắng sức nhiều, thở bất thường hoặc cần hỗ trợ hô hấp bằng thở oxy dòng cao HFNC, thở máy.
y thức người bệnh
Ý thức người bệnh giảm hoặc hôn mê. Nhịp tim bệnh nhân có thể nhanh hoặc chậm, huyết áp tụt, tiểu ít hoặc vô niệu.
Kết quả X quang ngực và các lớp vi tính ngực phát hiện có tổn thương trên 50%, siêu âm hình ảnh sóng B nhiều.
Khí máu động mạch PaO2 trên FiO2 dưới 200, toan hô hấp, lactate máu trên 2 mmol một lít.
Trước đó, hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 ban hành kèm quyết định 4689 QĐ-BIT.
Vào ngày 6 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế, phân loại các bệnh nhân COVID-19 theo bốn mức độ bệnh.
Gồm nhẹ, trung bình, nặng và nguy kịch. Các tiêu chí trong bốn mức độ này không có sự thay đổi.
Như vậy, trong hướng dẫn mới của Bộ Y tế đã có thêm nhóm F0 không triệu chứng.
Liên quan đến các chương trình mừng xuân hỗ trợ công nhân khó khăn về quê dịp Tết.
Vào 5 giờ 30 sáng 29 tháng 1, chuyến xe không đồng do Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội tổ chức đã lăn bánh đưa hơn
Trăm công nhân là bà bầu có con nhỏ về quê đón Tết Nguyên đán đảm bảo an toàn phòng dịch.
Phút sáng ngày 29 tháng 1, các công nhân khu công nghiệp Thăng Long mang theo hành lý trên 10 chuyến xe về Hà Tĩnh, Nghệ An và Thanh Hóa.
Đây là chương trình xe ô tô miễn phí đưa công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Do Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội tổ chức, hơn 200 công nhân đang làm việc tại các doanh nghiệp ở khu công nghiệp.
Và chế xuất trên địa bàn thành phố Hà Nội tham gia chương trình này. Các gia đình công nhân.
Tập trung tại điểm tập kết để điểm danh và kiểm tra y tế.
Các chuyến xe không đồng giúp công nhân tránh được cảnh chen chúc, đi xe khách về quê và hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Chị Ngô Thị Lợi ở Diễn Châu, Nghệ An nắm chặt bàn tay con trai khi chuẩn bị lên xe.
Chị nói, gia đình có 4 người được hỗ trợ xe về quê, giúp tôi tiết kiệm chi phí xe khách xét nghiệm.
Trước khi lên xe, mỗi công nhân và người thân đều được test covid mười chín.
Khi lên xe lại được đo thân nhiệt một lần nữa để phòng ngừa dịch bệnh tối đa nhất.
Mỗi xe 45 chỗ nhưng chỉ chở 20 người để đảm bảo giãn cách và sẽ đưa công nhân về tận nhà.
Chị Vũ Thị Hiền, quê Thanh Hóa, đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn linh kiện điện tử SEI cho biết.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay mẹ con em chưa được về nhà vì tình hình dịch bệnh.
Hôm qua công ty đã tiến hành test COVID-19 và trả kết quả ngay để thuận tiện cho việc lên xe, trình báo tại trạm y tế xã.
Sau khi hết kỳ nghỉ cùng gia đình.
Các doanh nghiệp sẽ bố trí phương tiện đón công nhân trở lại làm việc.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn, thủ đô dự chi khoảng 200 tỷ đồng để hỗ trợ đoàn viên, người lao động.
Ngoài 200 công nhân được hỗ trợ xe về quê, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội còn hỗ trợ vé xe bằng tiền cho 1.000 công nhân khác.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Song kể cả vào các khung giờ cao điểm, sản lượng khách qua Nội Bài đều thấp hơn rất xa so với các dịp cao điểm trước đây.
Và không vượt quá năng lực thông qua của sân bay.
Thông tin từ cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, sản lượng vận chuyển qua sân bay Nội Bài đang có chiều hướng gia tăng dần.
Vào những ngày cận Tết Nguyên đán, có những ngày sản lượng cất hạ cánh đạt khoảng 385 lượt một chuyến trên một ngày.
Khoảng 120 chuyến bay quốc tế, 265 chuyến bay quốc nội và sản lượng hành khách đạt khoảng 36.000 lượt khách một ngày.
Khách quốc tế và 34.000 khách quốc nội.
Trung bình các tuần trước đó đạt khoảng 270 lượt chuyến và 26.000 lượt khách.
Theo số liệu thống kê, sản lượng dịp cao điểm Tết Nguyên đán 2022 tăng 15% so với cùng kỳ Tết 2021.
Tuy nhiên vẫn thấp hơn so với nhiều thời điểm trước đây.
cao điểm tết nguyên đáng hai nghìn hai mươi
2020, khi chưa có dịch Covid-19, sân bay đã phục vụ 620 lượt chuyến bay và hơn 96.000 khách một ngày.
Đối với giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, kể cả vào các khung giờ cao điểm.
Sản lượng vận chuyển đều cách xa so với các dịp cao điểm trước đây và không vượt quá năng lực thông qua của sân bay Nội Bài.
Đón trước sự tăng trưởng trở lại của đường bay nội địa cùng với việc khôi phục lại đường bay quốc tế.
Thường lệ chở khách, sân bay Nội Bài đã xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh, an toàn.
chất lượng dịch vụ tổng thể và chi tiết theo từng giai đoạn.
Đồng thời xây dựng và triển khai kế hoạch tăng cường đảm bảo an ninh cấp độ 1.
Từ ngày 24 tháng 1 đến ngày 11 tháng 2 theo chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 tại thành phố Hà Nội vẫn còn diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, đảm bảo sức khỏe cho hành khách.
Sân bay Nội Bài tiếp tục thực hiện tăng cường biện pháp, bố trí các máy đo thân nhiệt tại các cửa ra vào ga.
Để kiểm soát thân nhiệt của khách trước khi ra vào ga, bố trí máy đo nhiệt độ hồng ngoại.
Kết hợp với khử khuẩn tay tại các điểm kiểm tra an ninh, soi chiếu và cửa ra máy bay.
Tăng cường khử khuẩn đối với các bề mặt thường xuyên tiếp xúc tại nhà ga.
Đặc biệt là hành lý ký gửi của hành khách đều được khử khuẩn bằng tia UV.
Dán sticker giãn cách tại luồng di chuyển của khu vực quầy thủ tục check-in.
Gate, điểm kiểm tra an ninh và tại ghế ngồi trong khu vực cách ly.
Bố trí địa điểm cách ly tạm thời cho hành khách nhiễm covid mười chín hoặc nghi nhiễm covid mười chín tại nhà ga.
Tất cả các biện pháp phòng chống dịch đang áp dụng tại cảng đã được các tổ chức quốc tế ghi nhận.
Và đánh giá thông qua việc gia hạn chứng nhận AHA của tổ chức Hội đồng Cảng hàng không quốc tế ACI.
Thông qua việc công nhận Nội Bài là thành viên của sáng kiến hành lang an toàn.
Của Tổng công ty Cảng hàng không quốc tế Incheon, Hàn Quốc.
Tiếp theo bản tin của chúng tôi hôm nay là một tin tức đáng buồn.
Thưa quý vị, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, vừa qua đơn vị nhận được báo cáo.
Về một người bệnh 65 tuổi mắc Covid-19 nhưng không khai báo với trạm y tế mà tự ý điều trị tại nhà.
Sau khi nhận được điện thoại của người nhà bệnh nhân với thông tin nguy kịch.
Các y bác sĩ đã mang bình oxy và phương tiện cấp cứu đến nhà người bệnh.
Tuy nhiên, khi đến nơi thì người bệnh đã ở trong tình trạng tím tái và tử vong.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết, vừa qua đơn vị vừa nhận được báo cáo.
Từ bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín quận 5.
Tại đây đã tiếp nhận một người bệnh 65 tuổi mắc Covid-19 nhưng không khai báo với trạm y tế.
Mà tự ý điều trị tại nhà sau khi tiếp cận bệnh nhân đã ngưng tim, ngưng thở.
Sau khi khai thác tiền sử bệnh, được biết gia đình bệnh nhân có ba người.
Hai người cô trên 65 tuổi sống cùng với một người cháu và gia đình đã từ chối tiêm vaccine.
Sau nhiều lần được trạm y tế và Ủy ban nhân dân phường tư vấn vận động tiêm.
Trước đó 2 tuần, cháu của bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 tự cách ly tại nhà.
Và lây bệnh cho hai người cô, tất cả đều không khai báo với trạm y tế phường.
Sau đó, bệnh nhân 65 tuổi than mệt, khó thở nhưng không chịu nhập viện.
Đến trưa ngày 27 tháng 1, người cháu sống cùng thấy người bệnh tím tái lơ mơ.
Thì gọi điện thông báo cho trạm y tế.
Mặc dù nhân viên y tế đã đến nhà xử lý và chuyển viện cấp cứu.
Nhưng đã tử vong trước khi nhập viện.
Qua trường hợp trên, Bệnh viện Thu dung điều trị COVID-19 quận 5 cảnh báo và khuyến cáo.
Người dân nên tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, liều cơ bản và bổ sung hoặc nhắc lại.
Để tự bảo vệ sức khỏe cho mình, đặc biệt là những người trên 50 tuổi, người có bệnh nền kèm theo.
Theo các bác sĩ, đã có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine COVID-19 làm giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Trường hợp nếu người dân tự xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 thì phải khai báo với y tế địa phương.
Để được hướng dẫn chăm sóc điều trị kịp thời, tránh nguy cơ chuyển nặng và lây nhiễm cho người thân, cộng đồng.
Để không xảy ra trường hợp đáng tiếc như vừa nói trên, người dân cần ý thức bảo vệ sức khỏe của mình.
Nhất là trong thời điểm Tết Nguyên đán đang cận kề.
Diễn biến dịch Covid-19 vẫn luôn biến đổi từng ngày, từng giờ và khó đoán.
Do đó, mặc dù Tết Nguyên đán 2022 đã gần kề.
Song những thay đổi trong tình hình dịch bệnh cũng hoàn toàn có thể thay đổi toàn bộ kế hoạch đón Tết của chúng ta.
May mắn thay, khi tỉnh Bắc Giang đột ngột ra văn bản hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Dịp Tết Nguyên đáng vào ngày 28 tháng 1.
Đó là một tin mừng.
Tỉnh Bắc Giang không chỉ định xét nghiệm đối với tất cả người dân về quê ăn Tết.
Mà chỉ thực hiện với người ở vùng cấp độ 4.
Điều này khiến bà con xa quê nức lòng.
Tỉnh Bắc Giang vào ngày 28 tháng 1 có văn bản mới nhất hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn vào dịp Tết Nguyên đáng.
Bắc Giang cho biết tỷ lệ tiêm chủng hai mũi vaccine phòng covid mười chín cho người dân từ 12 tuổi trở lên.
Trong tỉnh đã đạt gần 100% và gần 75%.
Đã đạt được tiêm mũi ba.
Vì thế Bắc Giang chỉ thực hiện xét nghiệm các trường hợp có các triệu chứng về đường hô hấp và tầm soát ngẫu nhiên.
Tại khu vực nguy cơ cao, tập trung đông người, nhóm người phải đi lại nhiều như là lái xe, xe ôm, người giao hàng, v v.
Không chỉ định xét nghiệm đối với người dân di chuyển trên địa bàn tỉnh, người đã tiêm đủ mũi vaccine theo quy định.
Chỉ xét nghiệm đối với người về từ vùng dịch cấp độ 4, về từ vùng cách ly, phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đối với các ổ dịch, tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh và mức độ của ổ dịch.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, Ủy ban nhân dân cấp huyện quyết định đối tượng, địa bàn xét nghiệm cho phù hợp.
Trong các cơ sở sản xuất kinh doanh, thực hiện xét nghiệm đối với tất cả các trường hợp người lao động có biểu hiện.
Như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Cơ sở sản xuất kinh doanh tự quyết định tần suất và phương pháp xét nghiệm cho người lao động.
Nhưng không thấp hơn mức quy định.
Đối với người từ các địa phương khác đến hoặc về tỉnh, trường hợp đã được tiêm đủ mũi vaccine.
Hoặc đã điều trị khỏi covid mười chín trong vòng 6 tháng, thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải cách ly y tế.
Nếu có biểu hiện như sốt, ho, khó thở thì hạn chế tiếp xúc, đi lại, thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn xét nghiệm.
Các trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Đối với người nhập cảnh đã tiêm hai mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba.
Người nhập cảnh được tiến hành tiêm mũi vaccine bổ sung mũi 3 ngay tại nơi lưu trú nếu đủ điều kiện.
Người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine sẽ cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Bắc Giang cũng chỉ đạo tiếp tục dừng các hoạt động lễ hội tập trung đông người.
Các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng được tổ chức phần nghi lễ, không tổ chức phần hội.
Cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ trừ games online và karaoke hoạt động trở lại bình thường từ giờ ngày 16 tháng 2.
Hoạt động đám cưới được tổ chức không quá 150 người, đám hiếu đám giỗ liên hoan tổ chức gọn nhẹ.
Hạn chế số lượng người tham dự các cơ sở điểm tham quan du lịch được phép hoạt động.
Nhưng phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bắc Giang.
Nhấn mạnh, văn bản này thay thế các văn bản trước đó có liên quan.
Văn bản sẽ được sửa đổi bổ sung theo diễn biến tình hình dịch cụ thể.
Nhưng cho đến bây giờ, văn bản mới này hẳn đã gỡ bỏ được nhiều nỗi lo lắng.
Cho người dân Bắc Giang trên địa bàn và người dân xa quê.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức trên thế giới.
Thưa quý vị, vào ngày 28 tháng 1, hãng tin Reuters cho biết.
Cơ quan y tế của Vương quốc Anh vừa công bố những phát hiện mới về BA2.
Dòng biến thể phụ của Omicron.
Cơ quan an.
Ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA cho biết.
Dòng biến thể phụ BA2 của biến thể Omicron dường như có khả năng lây truyền cao hơn đáng kể.
So với dòng BA1 gốc hiện đang chiếm ưu thế.
Dòng BA2 có một điểm bất thường về gen.
Khiến cho việc phát hiện nó của các xét nghiệm PCR khó khăn hơn.
Vì vậy, nó được đặt biệt danh là Omicron tàng hình.
UKHSA cho biết.
Tốc độ phát triển của BA2 cao hơn so với BA1 ở tất cả các vùng của nước Anh.
Nơi có đủ số ca bệnh để so sánh.
Cơ quan này cho biết lợi thế về phát triển của BA2 là rõ ràng và đáng kể.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế trưởng của UKHSA cho biết.
Giờ chúng tôi biết rằng BA2 có tốc độ tăng trưởng cao hơn.
Điều có thể thấy rõ ở tất cả các vùng ở Anh.
Cơ quan này cho biết không có dữ liệu về mức độ nghiêm trọng của BA2 so với BA1.
Nhưng nhắc lại rằng đánh giá sơ bộ không tìm thấy sự khác biệt về hiệu quả vaccine chống lại bệnh.
Có triệu chứng giữa hai dòng của Omicron.
Sự lan truyền nhanh chóng của BA1 đã tạo nên một làn sóng ca bệnh Omicron.
Đẩy số ca Covid-19 lên mức cao kỷ lục ở Anh vào tháng 12, thay thế biến thể Delta thống trị trước đây.
Tuy nhiên, số ca nhập viện không tăng với tỷ lệ tương tự.
Nhờ khả năng miễn dịch của quần thể có được sau khi tiêm chủng và từng nhiễm bệnh trước đó.
Một lý do khác là mức độ nghiêm trọng của Omicron thấp hơn so với Delta.
Một phân tích khác của UKHSA cho thấy.
Từ ngày 24 tháng 11 cho đến ngày 19 tháng 1, phần lớn các trường hợp nhập đơn vị chăm sóc đặc.
Biệt do Covid-19 là nhiễm biến thể Delta, ngay cả khi Omicron đang phát triển để chiếm ưu thế về.
Số ca bệnh. Phân tích này cũng phát hiện ra rằng sự gia tăng số ca nhiễm Omicron trong các cơ sở.
Dưỡng lão sẽ không làm gia tăng số người nhập viện. UKHSA cho biết, những phát hiện của chúng tôi cho.
Thấy làn sóng ca bệnh Omicron hiện nay không có khả năng dẫn đến sự gia tăng lớn về bệnh nặng ở.
Những người tại viện dưỡng lão, những nơi có mức độ bao phủ vaccine cao và hoặc khả năng miễn dịch tự.
Nhiên cao. Đồng thời, cơ quan này cũng lưu ý rằng những phát hiện này dựa trên dòng biến thể BA1 do.
Số lượng ca nhiễm BA2 trong nghiên cứu có hạn. Đến nay, chưa thể xác định ca Omicron tàng hình.
Xuất hiện lần đầu tiên ở nước nào, nhưng biến thể này đã xuất hiện ở khoảng 50 nước với số ca mắc.
Cao. Tại Anh, 426 ca nhiễm Omicron tàng hình đã được ghi nhận ở nước này sau khi ca nhiễm đầu tiên được phát hiện vào ngày 6 tháng 12.
Trong số này, London ghi nhận nhiều số ca nhất với 146 ca, tiếp đó là vùng Nam Đông của Anh với 97 ca, Ấn Độ ghi nhận 530 ca nhiễm Omicron tàng hình, Thụy Điển 181 ca và Singapore 127 ca. Philippines hôm 25 tháng 1 xác nhận BA2 đã xuất hiện và có thể nhanh chóng chiếm ưu thế ở Philippines.

Cơ quan y tế tại quốc gia Bắc Mỹ này ghi nhận số ca nhập viện tiếp tục gia tăng, song giai đoạn tồi tệ nhất của biến thể Omicron thì đã qua.
Reuters đưa tin, biến thể Omicron lan rộng ở Canada kể từ tháng 12 năm 2021, nhanh chóng giành vị trí thống trị của biến thể Delta và buộc các nhà chức trách phải áp đặt các biện pháp hạn chế đối với các doanh nghiệp và các cuộc tụ họp xã hội.
Tại cuộc họp vào ngày 28 tháng 1, Giám đốc Y tế Công cộng Canada, bà Tessera Tam cho biết, nhiều chỉ số bao gồm.
Số ca nhiễm hàng ngày và tỷ lệ xét nghiệm COVID-19 dương tính hiện tại cho thấy số lượng ca nhiễm Omicron đã tăng đến đỉnh điểm trên toàn quốc.
Bà Thom nói, đạt đến đỉnh điểm là một chuyện, nhưng qua dốc phía bên kia của làn sóng sẽ có rất nhiều người có thể bị nhiễm bệnh và một số người trong số họ có thể bị nhiễm biến chủng phụ BA của biến thể Omicron.
Canada đã phát hiện hơn 100 ca mắc biến chủng BA2, loại biến thể không có đột biến đặc trưng được tìm thấy ở Omicron.
Có thể giúp phân biệt nó với Delta một cách dễ dàng.
Tuy nhiên, chủng biến thể Omicron ban đầu BA.1 vẫn đứng sau phần lớn các ca COVID-19 ở nước này.
Canada vào ngày 26 tháng 1 ghi nhận số ca mắc trung bình trong 7 ngày giảm 28% so với tuần trước đó.
Nhưng số ca nhập viện do Covid-19 tiếp tục tăng và hơn 1.200 bệnh nhân đang được điều trị tại các đơn vị chăm sóc đặc biệt mỗi ngày.
Giám đốc Y tế công cộng Canada lưu ý, hiện tại các chỉ báo vẫn đang tăng lên.
Đây là lý do tại sao.
Điều quan trọng là phải hạn chế lây lan càng nhiều càng tốt.
Trái ngược với tình hình dịch bệnh đã phần nào được kiểm soát tại Canada.
Mỹ đang đối mặt với số người chết hàng ngày do ca nhiễm biến thể Omicron vượt mức đỉnh của làn sóng Delta cuối năm ngoái.
Và có nguy cơ tiếp tục gia tăng.
Ca tử vong trung bình hàng ngày tại Mỹ đã tăng từ giữa tháng 11 khi biến chủng Omicron xuất hiện và lây lan nhanh.
Mỹ hôm 27 tháng 1 ghi nhận trung bình 2.267 ca tử vong trong 7 ngày.
vượt mức đỉnh hai một trăm linh ca trong lần
Một trăm linh ca trong làn sóng do biến chủng Delta gây ra vào hồi tháng 9 năm 2021.
Omicron hiện là chủng trội tại Mỹ, nguyên nhân gây ra gần như toàn bộ ca dương tính nCoV mới ở nước này.
Dù Omicron được coi là gây triệu chứng nhẹ hơn phần lớn những người nhiễm.
Biến chủng này vẫn lây lan nhanh hơn, khiến cho nhiều người có diễn tiến nặng và tử vong hơn.
Andrew Noymer, giáo sư y tế cộng đồng ở Đại học California của Mỹ nhận xét.
Omicron sẽ khiến số ca tử vong tại Mỹ vượt mức 1 triệu. Điều.
Đó sẽ khiến cho nhiều người tự vấn lương tâm, dẫn tới các cuộc tranh cãi rằng.
Liệu chúng ta có thể làm gì khác và bao nhiêu ca tử vong đáng lẽ đã được ngăn chặn?
Giới nghiên cứu cho rằng khả năng lây nhiễm cao của Omicron khiến cho số ca nhập viện tăng nhanh.
Kèm theo đó là số người tử vong, nó cũng có khả năng đe dọa nhóm người cao tuổi có bệnh lý nền.
Hoặc chưa được tiêm vaccine.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Rochelle Walensky nói.
Trong cuộc họp báo tại Nhà Trắng vào hồi đầu tuần.
Điều quan trọng là triệu chứng nhẹ hơn không đồng nghĩa với triệu chứng nhẹ.
Bệnh nhân COVID-19 đã chết tại bệnh viện Đại học Kansas ở bang Kansas trong tháng này.
Trong khi hơn 200 người khác đang được điều trị.
Giới chức bệnh viện đã đăng video trong nhà xác cho thấy các túi đựng thi thể đặt trong tủ bảo quản lạnh.
Và một nhân viên y tế đang viết chữ Covid lên một số trong đó.
Kyara White, điều phối viên của bệnh viện cho hay.
Lo ngại của chúng tôi là liệu các nhà tang.
Lệ có xử lý kịp hay không? Chúng tôi có xe đông lạnh nhưng không ai muốn phải dùng đến nó.
Kathy Dennis, bác sĩ pháp y tại bệnh viện cho biết.
Nhà xác phải quá tải trong suốt tháng 1, cho rằng đây là điều bất thường.
Mỹ vẫn là vùng dịch lớn nhất trên thế giới với hơn 75 triệu ca nhiễm.
Và hơn 900.000 người chết do Covid-19, theo trang thống kê thời gian thực Worldometers.
Giới chức Mỹ dự báo gần như toàn bộ các bang sẽ chứng kiến số ca tử vong tăng nhanh trong một tuần tới.
Dù số người chết đã vượt đỉnh ở một số bang như là New Jersey, Pennsylvania, Iowa, Maryland, Alaska và Georgia.
Nicholas Reid, chuyên gia số liệu hợp tác với CDC Mỹ cho hay.
Trước khi bùng phát đại dịch, chúng tôi ghi nhận từ 10.000 đến 15.000 ca tử vong trong suốt mùa cúm.
Con số này từng vài lần được báo cáo chỉ trong một tuần giữa các làn sóng Covid-19.
Vâng thưa quý vị, tình hình dịch căng thẳng tại Mỹ tuần vừa qua.
Là cảnh báo cho chính quyền nước này cần gắt gao hơn trong tiêm vaccine và các biện pháp phòng chống COVID-19.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.